Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện và bắt giữ cặp tàu cá có công suất lớn đánh bắt hải sản bằng lưới kéo giã cào tận diệt sai vùng biển quy định.
Vào lúc 10 h 40 phút ngày 8 tháng 5 tại vùng biển huyện Thạch Hà, cách bờ biển khoảng 10 hải lý, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang hai tàu cá mang biển kiểm soát QNG 92379 TS và QNG 97379 TS.
Đang có hành vi khai thác hải sản bằng lưới kéo giã cào tận diệt sai vùng biển quy định.
Hai tàu cá trên là do anh Trần Bảo Tránh sinh năm 1984, quê ở huyện Nghĩa An, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Trên hai tàu cá còn có 13 lao động khác quê đều ở huyện Nghĩa An, tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ, hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé